Thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Chơn Thành đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ cái chết của một nam công nhân, nạn nhân được xác định là tử vong do rơi từ giàn giáo xuống đất.
Nạn nhân là ông Trương Văn Hân, 50 tuổi, quê ở Quảng Bình, là công nhân thi công xây dựng nhà xưởng tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Samwon IND.
Thuộc khu công nghiệp Minh Hưng 3, xã Minh Hưng, huyện Trân Thành, tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào sáng ngày 19 tháng 3, ông Hân đứng trên giàn giáo cao cách đất khoảng 3 mét để làm việc.
Đến 7 giờ 30 phút cùng ngày, anh Hân đã phát hiện anh ngã xuống đất và mặc dù đã được đưa đi cấp cứu.
Song do vết thương quá nặng, đến chiều tối cùng ngày nạn nhân đã tử vong.